Sau khi đột nhập nhà dân ở Bắc Giang, trộm số tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Học đã mua xe mô tô phân khối lớn và điện thoại iPhone về để sử dụng.
Công an huyện Tràng Định tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an huyện Việt Yên.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Học.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Học khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên đã đột nhập vào nhà dân.
Tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, cậy phá kết sắt lấy trộm 900 triệu đồng tiền mặt.
Và một số trang sức bằng vàng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Sau đó sử dụng hơn 200 triệu để mua một xe mô tô Kawasaki, một điện thoại iPhone 13 Pro Max.
Và gửi ngân hàng 200 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tràng Định đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an tỉnh Bắc Giang.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.